Sáng 1 tháng 7, Văn phòng Chính phủ đã phối hợp với một số bộ ngành tổ chức họp báo công bố thêm 6 dịch vụ công trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Nâng số dịch vụ công được tích hợp trên cổng dịch vụ công quốc gia lên con số 725 dịch vụ.
Tham dự chương trình có Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng chủ trì cuộc họp.
Dịch vụ công được công bố sáng nay là các dịch vụ mà người dân thường xuyên phải thực hiện tại các đơn vị hành chính cấp địa phương.
Vì vậy, việc tích hợp các dịch vụ công này trên cổng dịch vụ công quốc gia có ý nghĩa rất lớn.
Góp phần vào việc cải cách hành chính, giảm thời gian làm việc của người dân và các cấp có liên quan.
Dịch vụ công trực tuyến được cung cấp trên cổng dịch vụ công quốc gia từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Bao gồm chứng thực bản sao điện tử từ bản chính, cấp mới, đổi giấy phép lái xe mức độ 4.
Nộp tiền xử lý vi phạm hành chính thuộc lĩnh vực giao thông đường bộ.
Thuộc thẩm quyền của thanh tra giao thông.
Nộp tiền xử lý vi phạm hành chính thuộc lĩnh vực giao thông đường bộ.
Thuộc thẩm quyền của cảnh sát giao thông.
Đóng tiếp bảo hiểm xã hội tự nguyện, gia hạn thẻ bảo hiểm y tế theo hộ gia đình.
Với 6 dịch vụ tích hợp này, người dân, doanh nghiệp chỉ cần đăng ký tài khoản.
Và làm theo hướng dẫn trên trang chủ dịchvucông gov vn.
Ngoài việc đơn giản, người dùng còn có thể liên thông các thông tin cá nhân.
Với các dịch vụ khác nhau để sử dụng trong từng mục đích khác nhau.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng cũng cho biết.
Dịch vụ góp phần thúc đẩy số hóa, đồng thời với giá trị sử dụng của bản sao điện tử.
Đã được chứng thực có giá trị thay cho bản chính, giúp cho người sử dụng.
Có thể đưa hầu hết thủ tục hành chính thực hiện hoàn toàn trực tuyến.
Trên môi trường điện tử, đồng thời tạo điều kiện thực hiện giao dịch số.
Trong lĩnh vực dân sự, kinh tế.